Tại Hà Nội, Tổng cục Tiêu chuẩn Đo lường Chất lượng Bộ Khoa học và Công nghệ đã tổ chức hội thảo tiêu chuẩn thúc đẩy tăng trưởng xanh.
Nhằm hưởng ứng thông điệp Ngày tiêu chuẩn thế giới, đồng thời nâng cao nhận thức của các bên liên quan về tầm quan trọng của tiêu chuẩn đối với hoạt động bảo vệ môi trường.
Việt Nam hiện tham gia tích cực vào quá trình xây dựng tiêu chuẩn quốc tế để sản phẩm hàng hóa của Việt Nam có thể vươn ra thị trường thế giới mạnh mẽ hơn.
Trong thời kỳ hội nhập toàn cầu, tiêu chuẩn đóng vai trò thúc đẩy mọi hoạt động, lĩnh vực trong nền kinh tế.
Tiêu chuẩn quốc gia luôn đồng hành, tiệm cận với tiêu chuẩn quốc tế, làm cho mọi hoạt động giao thương, chứng nhận, công nhận được thuận lợi và dễ dàng.
Do đó, cần đẩy mạnh việc xây dựng, áp dụng tiêu chuẩn quốc gia, tiêu chuẩn cơ sở, làm nền tảng cho hoạt động sản xuất kinh doanh và bảo vệ lợi ích chính đáng cho các doanh nghiệp cũng như người tiêu dùng.
Được biết, hệ thống tiêu chuẩn quốc gia của Việt Nam có hơn 12.500 tiêu chuẩn Việt Nam, tỷ lệ hài hòa với tiêu chuẩn quốc tế, tiêu chuẩn khu vực là 56%, đã góp phần hỗ trợ đắc lực cho việc phát triển kinh tế xã hội trong nhiều lĩnh vực.